Theo kế hoạch triển khai các đề án chỉnh trang đô thị, công ích trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Giai đoạn 2019-2025, thành phố Hồ Chí Minh đang có kế hoạch tái định cư 44.000 trường hợp hộ gia đình.
Cá nhân bị ảnh hưởng bởi 527 dự án.
Theo quy hoạch của thành phố Hồ Chí Minh, từ năm 2019 đến năm 2020, dự kiến triển khai 301 dự án hạ tầng kỹ thuật.
Hạ tầng xã hội, công trình công cộng, chỉnh trang đô thị, di rời nhà ven và trên kênh rạch với tổng cộng 19.000 trường hợp gia đình bị ảnh hưởng. Giai đoạn
2021 đến năm 2025, dự kiến triển khai 226 dự án với khoảng 24.900 trường hợp bị ảnh hưởng.
Được biết, thành phố không sử dụng nguồn vốn nhà nước để xây dựng mới nhà ở tái định cư.
Mà chủ yếu sử dụng nhà ở thương mại và nhà ở xã hội để tái định cư.
Riêng những dự án có diện tích thu hồi đất lớn, dự án ở khu vực trung tâm thành phố, theo quy định.
Chủ đầu tư phải chuẩn bị quỹ nhà phục vụ tái định cư tại chỗ.